Cụ thể, với bất cứ ai cản trở việc thực hiện kiểm soát đại dịch đều có thể nhận mức phạt một năm tù. Phó giáo sư Helen Petousis Harris của Đại học Auckland đã mô tả đây là hành vi cực kỳ ngu ngốc. Tôi nghĩ ông ta sẽ gặp nhiều phản ứng phụ cao hơn so với những người tiêm chủng đủ liều bình thường, bà nói.